Tại quảng trường Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Tân Trào đến năm hai nghìn ba mươi.
Dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Lãnh đạo và đại diện các sở ban ngành của tỉnh Tuyên Quang.
Tại lễ công bố, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương phát biểu.
Tân Trào là vùng đất giàu truyền thống văn hóa lịch sử, có vị trí chiến lược quan trọng của đất nước.
Những năm đầu cách mạng, Tuyên Quang được Trung ương Đảng, Bác Hồ chọn làm thủ đô khu giải phóng.
Trung tâm căn cứ địa cách mạng của cả nước, nơi diễn ra nhiều sự kiện quan trọng.
Có ý nghĩa quyết định thành công của Cách mạng tháng 8.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Vì những lẽ đó, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Đã trở thành di tích lịch sử cách mạng quan trọng bậc nhất của lịch sử dân tộc Việt Nam thế kỷ XX.
Theo quy hoạch, khu vực phát triển khu du lịch quốc gia Tân Trào thuộc phạm vi hành chính.
Của hai huyện Sơn Dương và Yên Sơn. Diện tích vùng lõi tập trung phát triển khu du lịch quốc gia.
Là 2.500 hectare thuộc vùng bảo vệ cảnh quan di tích.
Trước đó, đồng chí Trần Quốc Vượng đã dâng hương tưởng.
Nhớ Bác Hồ tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh thuộc quần thể quảng trường Nguyễn Tất Thành.
Tại thành phố Tuyên Quang.